Trong bối cảnh dịch COVID-19 đang có diễn biến phức tạp thì nhiều tin giả, fake news đã xuất hiện tràn lan trên mạng xã hội.
Gây tác động tiêu cực tới đời sống của người dân, ảnh hưởng nghiêm trọng đến hoạt động sản xuất của doanh nghiệp và gây thiệt hại nặng nề về mặt kinh tế.
Và hãy cùng phóng viên của chúng tôi tìm hiểu về mặt trái và hệ lụy của vấn đề này.
Chiều ngày 10 tháng 3, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Công an quận Đống Đa, Hà Nội.
Đã triệu tập bà Khúc PT, sinh năm 1984, trú tại Đống Đa, để làm rõ vụ việc đăng tải thông tin sai sự thật.
Tại cơ quan công an, bà T đã thừa nhận hành vi đăng tải thông tin sai sự thật.
Việc nữ bệnh nhân thứ 17 dương tính với COVID-19 đã tham dự sự kiện khai trương của Uniqlo tại Vincom Phạm Ngọc Thạch.
Gây hoang mang dư luận và ảnh hưởng nghiêm trọng tới hoạt động sản xuất của doanh nghiệp.
Chúng tôi cũng hoang mang và cũng rất là vất vả để phải đi giải thích.
Ngay sau khi mà cái thông tin công an đã triệu tập.
Và bắt người mà đã tung tin sai sự thật đó lên thì mọi việc nó cũng đỡ hơn được nhiều.
Mà chúng ta biết là khi mà ảnh hưởng như vậy thì đối tác nước ngoài.
Vì công ty chúng tôi hay hiệp hội thì hầu hết là người nước ngoài.
Thì cái tác động về tâm lý nó tương đối là tiêu cực.
Vì họ không hiểu về ngôn ngữ.
Thế khi đó là mình phải có giải thích rất là nhiều đính chính.
Thì họ mới thấy rằng à, cái sự việc đó là fake news.
Vì cái nguồn tin mà nó thất thiệt, nó không đúng như vậy.
thì thành ra gây ảnh hưởng đến doanh nghiệp
Có nghĩa là.
Lượng người đến mua sắm nó sẽ giảm đi rất là nhiều ạ.
Và người ta sẽ nhìn vào doanh nghiệp Uniqlo với.
Đó là một cái chỗ mà gọi là phát dịch, đúng không ạ?
Người ta sẽ suy nghĩ là như vậy và sẽ giảm cái nguồn doanh thu của doanh nghiệp.
Còn đây là một doanh nghiệp chuyên cung cấp các sản phẩm chế biến sẵn.
Như xúc xích, pate, thịt xông khói.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Bên cạnh việc sụt giảm doanh số.
Doanh nghiệp này còn chịu nỗi lo về nguy cơ những tin đồn sai sự thật.
Đang lan truyền trên mạng xã hội.
Khi mà một doanh nghiệp mà vướng mắc phải cái tin giả.
Tin không sợ không đúng với sự thật.
Điều đầu tiên mà doanh nghiệp phải chịu thiệt thòi đó là.
Tổn thất về kinh tế và đạo đức của doanh nghiệp.
Tính đến giữa tháng 3, các đơn vị nghiệp vụ công an Hà Nội.
Đã lập biên bản xử lý 23 trường hợp tung tin sai sự thật về dịch COVID-19.
Hầu hết những tin tức thuộc loại này đều góp phần làm kiệt quệ.
Tê liệt hoạt động của doanh nghiệp, gây thiệt hại về kinh tế.
Và ảnh hưởng uy tín cá nhân.
Mới đây, mạng xã hội Facebook cũng phải tuyên bố.
Sẽ gỡ bỏ những thông tin sai lệch về virus corona.
Những thông tin này bao gồm việc dịch bệnh và vũ khí sinh học của chính phủ.
Hay nguồn gốc của căn bệnh xuất phát từ món cháo rơi.